Giá vàng trong nước trong tháng 5 đã tăng rất mạnh từ 400.000 đến 670.000 đồng một lượng.
Trong khi đó, giá vàng thế giới chỉ nhích gần 15 đô la Mỹ một ounce do gặp ngưỡng cản mạnh tại vùng 1.730 đến 1.750 đô la Mỹ một ounce.
Tại thị trường vàng trong nước, sau khi tăng 20 đồng một lượng chiều mua vào và 30 đồng một lượng chiều bán ra trong ngày hôm qua.
Giá vàng SJC của công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn mở cửa sáng nay ngày 31 tháng 5 tại Hà Nội chưa có thêm điều chỉnh nào.
Hiện niêm yết tại mức 48,52 đến 48,92 triệu đồng một lượng mua vào bán ra.
Còn so với mức 47,85 đến 48,52 triệu đồng một lượng mua vào bán ra vào ngày cuối tháng 4 vừa qua.
Thì trong tháng 5 này, giá vàng SJC đã tăng 670.000 đồng một lượng chiều mua vào và 400.000 đồng một lượng chiều bán ra.
Trong tháng 6 tới, các nhà phân tích chỉ ra những điều lớn nhất mà giới đầu tư vàng cần theo dõi.
Đó là căng thẳng Mỹ-Trung và tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 khi các nền kinh tế tiếp tục mở cửa trở lại.